Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh vừa có văn bản báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh về nguyên nhân khiến cho hàng loạt công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Yazaki chi nhánh Quảng Ninh bị khó thở, hoảng loạn tinh thần và bị ngất.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, có khoảng hơn 20 công nhân của công ty Yazaki chi nhánh Quảng Ninh khi đang làm việc thì cảm thấy ngột ngạt, khó thở và hoảng loạn tinh thần.
Sau đó, những công nhân này đã được đưa đến Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển, thành phố Uông Bí để chăm sóc, điều trị.
Sau khi khảo sát hiện trường, bước đầu Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh nhận định nguyên nhân là do những ngày qua, thời tiết nắng nóng, nhiệt độ các nhà kho tăng cao, các quạt thông gió hiện có trong nhà kho chưa bảo đảm yêu cầu thông gió và làm mát, dẫn đến tình trạng trên của một số công nhân.
Phòng Y tế thị xã Quảng Yên cũng xác nhận có gần 50 công nhân khác có dấu hiệu chóng mặt, buồn nôn và bị ngất xỉu được điều trị tại công ty.